Xạ thủ giành hai tấm huy chương Olympic 2016 Hoàng Xuân Vinh.
Đã về nhất trong cuộc đua bầu chọn vận động viên tiêu biểu toàn quốc 2016.
Với chiến thắng thuyết phục, bỏ xa người đứng thứ hai là Anh Viên đến 381 điểm.
Trước khi bỏ phiếu, Hoàng Xuân Vinh đã được dự đoán là về nhất.
Nhờ giành một huy chương vàng, nội dung 10 m súng ngắn hơi nam.
Và một huy chương bạc nội dung 50m súng ngắn bắn chậm nam.
Ở Olympic Rio 2016 vừa qua.
Anh đã mở ra bước tiến lịch sử cho thể thao Việt Nam.
Khi lần đầu tiên có tên trên bảng vàng ở sân chơi danh giá này.
Thành công vang dội đó giúp xạ thủ sinh năm 1974.
Về nhất trong cuộc đua bầu chọn vận động viên tiêu biểu với 2.020 điểm.
Xếp sau Hoàng Xuân Vinh là kình ngư Nguyễn Thị Ánh Viên với 1.639 điểm.
Trong năm vừa qua, Ánh Viên đã thi đấu tương đối thành công.
Khi giành một huy chương vàng, ba huy chương đồng ở giải bơi vô địch châu Á.
Trong khi đó, tay vợt Lý Hoàng Nam với 1.075 điểm.
Đứng sau nhờ thành tích vô địch đánh đơn và đánh đôi.
Tại giải Men Future diễn ra ở Bình Dương.
Một tin vui dành cho cổ động viên câu lạc bộ Liverpool nói chung.
Và những ai yêu mến tiền vệ Philippe Coutinho.
Hôm qua, cầu thủ 24 tuổi đã trở lại tập luyện ở trung tâm Melwood.
Mặc dù vẫn đang phải tập riêng, nhưng đây là tín hiệu tốt với đội bóng thành phố Cảng.
Theo dự kiến.
Coutinho có thể tập luyện cùng các đồng đội vào tuần tới.
Tiền vệ sinh năm 1992 dính chấn thương mắt cá.
Ở trận thắng Sunderland vào ngày 26 tháng 11 của The Kop.
Và vắng mặt từ đó.
Theo người đại diện câu lạc bộ Liverpool.
Quá trình hồi phục của Coutinho diễn ra khá tốt.
Tuy nhiên, ngôi sao người Brazil sẽ chưa thể trở lại.
Trong trận đại chiến với Man City ở Anfield vào đầu năm 2019.
Những ngày gần đây, thông tin về chấn thương của tiền vệ Lucas Vazquez.
Rất được người hâm mộ câu lạc bộ Real Madrid quan tâm.
Và hôm qua, ban lãnh đạo Kền Kền Trắng đã có thông báo chính thức.
Về tình trạng chấn thương của cầu thủ 25 tuổi này.
Cụ thể, Vazquez đã bị rách bắp chân và sẽ phải nghỉ thi đấu ít nhất một tháng.
Đây là thông tin không vui với đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha.
Bởi trước đó, tiền vệ trụ cột Gareth Bale đã dính chấn thương nặng.
Cầu thủ xứ Wales đã phải nghỉ thi đấu trong khoảng 4 tháng.
Lucas Vazquez được huấn luyện viên Zinedine Zidane chọn để thay thế Bale.
Nhưng đáng tiếc, cầu thủ người Tây Ban Nha đã lại gặp phải chấn thương.
Ở trận chung kết FIFA Club World Cup 2016 với Kashima Antlers cách đây gần 2 tuần.
Lucas Vazquez có tên trong đội hình xuất phát của Kền Kền Trắng.
Tuy nhiên, cầu thủ 25 tuổi đã phải rời sân ở phút thứ 81 sau một chấn thương.
Dẫu vậy, với đẳng cấp vượt trội, Real Madrid vẫn biết cách vượt khó.
để lần thứ hai lên ngôi vô địch tại giải đấu này.
Cách đây ít ngày, báo chí Anh liên tục đưa tin.
Thủ thành Thibaut Courtois sẽ trở về Tây Ban Nha khoác áo Real Madrid.
Đây được xem là một phần trong thương vụ chuyển nhượng James Rodriguez của Chelsea.
Tuy nhiên, trong phát biểu mới đây, huấn luyện viên trưởng The Blues Antonio Conte.
Đã lên tiếng bác bỏ những thông tin trên.
Thibaut Courtois sẽ không đi đâu cả.
Những gì các bạn nghe đều là suy đoán.
Cậu ấy rất quan trọng đối với Chelsea.
Courtois đang thi đấu khá ổn định.
Cậu ấy không chỉ bắt bóng giỏi mà khả năng chơi bóng bằng chân cũng rất tốt.
Courtois là kiểu thủ môn trong bóng đá hiện đại.
Cá nhân tôi cho rằng cậu ấy là thủ thành số 1 thế giới hiện tại.
Sự xuất sắc của Thibaut Courtois có thể thấy rõ.
Khi anh đang giữ sạch lưới 11 trên 18 trận đấu tại giải Ngoại hạng Anh mùa này.
Chính phong độ tốt của Courtois đã giúp Chelsea có được chuỗi 12 trận thắng liên tiếp tại Premier League.
Và đang dẫn đầu trên bảng xếp hạng giải Ngoại hạng Anh. Rõ ràng.
Những gì Courtois thể hiện, không chỉ Real Madrid mà rất nhiều ông lớn khác của bóng đá châu Âu.
cũng muốn có được chữ ký của thủ thành người Bỉ này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.